Công an huyện Tân Uyên Lai Châu vừa tổ chức họp báo công bố kết quả đấu tranh phá chuyên án 217L, bắt hai đối tượng vận chuyển 39 bánh heroin.
Đây là chuyên án thu giữ được số lượng heroin lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Theo đó, từ đầu tháng 1 năm 2017, bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát thuộc công an huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Nắm được nguồn tin về đối tượng người dân tộc Hơ Mông ở huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La thường xuyên vận chuyển ma túy với số lượng rất lớn đi tiêu thụ tại Lào Cai.
Qua công tác điều tra, nắm tình hình, ngày 14 tháng 2 năm 2017, Công an huyện Tân Uyên đã xác lập chuyên án mang bí số 217L để đấu tranh phá án.
Các đối tượng gồm Hạng A Lau và Sông Thị Dí đều thuộc huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận đã vận chuyển 39 bánh heroin.
Cho một đối tượng người Lào tên là Củ sang huyện Sapa, tỉnh Lào Cai để giao cho người mua hàng với số tiền 150 triệu đồng.
Căn cứ tính chất, mức độ nghiêm trọng của vụ án, sau khi hoàn thiện thủ tục ban đầu, cơ quan điều tra công an huyện Tân Uyên đã chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án, vật chứng cùng đối tượng tới cơ quan điều tra công an tỉnh Lai Châu để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.